Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Khối không khí lạnh không còn bổ sung thêm nữa, nền nhiệt ngoài trời lúc này ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội vào khoảng từ 13 cho đến 14 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ đều đã lên trên mức 10 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí ổn định và có xu hướng yếu bớt về chiều và tối.
Bắc Bộ trưa và chiều có nắng nhẹ, nên mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội sẽ là từ 17 cho đến 18 độ.
Còn đối với các tỉnh vùng núi và Trung Du, nhiệt độ tăng lên ở mức từ 15 cho đến 16 độ.
Như vậy miền Bắc thì vẫn còn xảy ra rét đậm diện rộng, nhưng từ ngày mai tình trạng rét đậm và rét hại chỉ còn xuất hiện ở khu vực vùng núi và Trung Du.
Với miền Trung, trong ngày hôm nay, vùng mưa chỉ còn chủ yếu xuất hiện ở ven biển các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận.
Với lượng mưa trong ngày và đêm hôm nay phổ biến từ 3 cho đến 5 mm, cục bộ có nơi lên trên 10 mm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế phổ biến trong khoảng từ 16 cho đến 19 độ.
Còn ở khu vực Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ cao nhất trong ngày duy trì trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ.
Trời vẫn còn rét cả ngày.
Phú Yên đến Bình Thuận nhiệt độ trong ngày hôm nay cũng chỉ khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Dưới tác động của khối không khí lạnh thì lúc này ở Tây Nguyên nhiệt độ cũng đang thấp chỉ từ 17 cho đến 19 độ.
Ngay cả khu vực miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ nhiều nơi cũng đã giảm xuống dưới 20.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục theo đà khuếch tán xuống.
Vì thế dù cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng nhưng nhiệt độ cũng sẽ không cao.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ từ 24 cho đến 27 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 cho đến 32 độ.
Thông tin về cơn áp thấp nhiệt đới.
Sáng sớm nay nó đã vượt qua đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông.
Trong ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Trong khoảng từ nay đến chiều, bão di chuyển chủ.
Yếu theo hướng Tây, sau đó bão đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến sáng mai, cường độ bão mạnh dần lên mức cấp 8 đến cấp 9 và giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sau là bão, vùng biển phía đông.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông có gió mạnh dần lên mức cấp 6 đến cấp 7.
Sau tăng lên mức cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 5 cho đến 7 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rãnh thấp có trục ở khoảng từ 5 đến 9 độ vĩ Bắc.
Nối với áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Nên vùng biển phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8 khiến cho biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.